Trong sáng ngày hôm nay, thì công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Đang lập biên bản ra quyết định xử phạt 18 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về quy định phòng chống dịch vẫn ra đường đi thể dục buổi sáng.
Trong lúc tuần tra làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn phường, công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện rất nhiều người dân vẫn bất chấp quy định phòng chống dịch ra đường để đi thể dục.
Ngay sau đó, tổ công tác đã mời những người này về trụ sở làm việc, lập biên bản, ra quyết định xử phạt.
Mỗi trường hợp 2 triệu đồng. Tính đến sáng nay ngày 27 tháng 7, tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 128 ca dương tính.
Với SARS-CoV-2. Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Cộng đồng trách nhiệm để cùng với cả hệ thống chính trị chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng.
Nguyễn Trọng Lợi, Võ Thị Kim Tuyến và Nguyễn Bình An có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép trên 17 kg ma túy.
Trong đó Nguyễn Trọng Lợi là đối tượng cầm đầu bỏ trốn và mới bị các trinh sát bắt giữ tại Đồng Tháp.
Cơ quan điều tra đã thu giữ hơn 17 kg ma túy, nhiều súng và mã tấu. Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 11 tháng 6.
Lực lượng công an phát hiện tại căn nhà số 12 E1 thuộc khu dân cư Vĩnh Phú 1, phường Vĩnh Phú.
Có nhiều người tụ tập nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Quá trình truy bắt, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Bình An, Võ Thị Kim Tuyến và một số người khác.
Khám xét căn nhà này phát hiện hơn 17 kg ma túy, nhiều súng và mã tấu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Nông Văn Hòa.
Phương Văn Kế, Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường cùng chú tại xóm Lũng Phắc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, khi được người đàn ông tên Sang thuê tổ chức người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hòa đã thuê Kế, Chiến, Ba và Trường đưa dẫn 25 người từ xóm Bản Dít, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đến mốc 820/2 thuộc địa phận Đàm Thủy để các công dân này xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với số tiền công thỏa thuận là 500 nhân dân tệ một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nông Văn Hòa 10 năm tù, Phương Văn Kế 9 năm tù.
Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường.
Mỗi người mỗi bị cáo 8 năm tù cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự. 16.
Đối tượng là trưởng phòng nhân sự, nhân viên quản lý kho, lái xe và bảo vệ thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Intop Việt Nam tại khu công nghiệp Yên Phong vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an huyện Yên Phong bắt giữ về các hành vi tham ô tài sản, trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu cơ quan công an xác định chủ mưu cầm đầu ổ nhóm này là Nguyễn Văn Minh, 35 tuổi.
Ở xã Long Châu, huyện Yên Phong, trưởng phòng quản lý nhân sự tại công ty trách nhiệm hữu hạn Intop Việt Nam.
Lợi dụng chức vụ và sơ hở trong công ty, Minh đã chỉ đạo nhân viên dưới quyền móc nối với công nhân.
Quản lý các kho xưởng, thu gom hơn 30 tấn thiết bị vật tư rồi bàn bạc thống nhất với lái xe và bảo vệ.
Lén lút chuyển số hàng trên ra ngoài công ty bán lấy tiền với tổng giá trị ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khẩn trương điều tra xác minh và thu giữ toàn bộ tang vật vụ án tại hai kho hàng của Tạ Khắc Thái.
Tuổi ở xã Long Châu, huyện Yên Phong, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Khiêm, sinh năm 2000.
Trú tại thôn Tùng Quan, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2021.
Đến nay, với thủ đoạn cầm cố các tài sản như xe máy, điện thoại di động, sổ hộ khẩu, căn cước công dân.
Khiêm đã cầm cố tài sản cho bảy người vay với tổng số tiền 147 triệu đồng.
Với lãi suất từ 5 đồng đến 10 đồng một triệu một ngày, tương đương mức lãi suất từ 180% đến 360% một năm.
Thu lợi bất chính trên 42,5 triệu đồng, công an huyện Kim Bảng đã thu giữ 4 xe mô tô.
10 điện thoại di động, 20 giấy cầm cố tài sản, giấy vay tiền, trên 42,5 triệu đồng và một số đồ vật.
Tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen của Khiêm để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất chấp chỉ thị 16, bốn người đã tụ tập ăn nhậu và hát karaoke tại căn nhà số 700.
Đường Tạ Uyên, khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Khi tổ công tác phòng chống dịch covid mười chín đến kiểm tra.
Các đối tượng không chấp hành và đã có hành vi chống đối, đe dọa phóng viên tác nghiệp.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân về việc có nhóm người tụ tập.
Tại địa điểm trên, tổ công tác phòng chống covid 19 đã kịp thời có mặt.
Phát hiện lực lượng, nhóm người trên đã bỏ vào trong, tắt hệ thống điện và không mở cửa.
Đến khi tổ công tác vận động vào được bên trong thì các đối tượng rất hung hăng.
Có lời lẽ thách thức lực lượng, chống đối, đe dọa phóng viên trong quá trình tác nghiệp.
Qua kiểm tra phát hiện trong phòng có một bàn nhậu, một loa kẹo kéo và một micro.
Lực lượng đã mời 4 đối tượng gồm Đoàn Phú Thịnh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Tô Liêm và Tô Thiện Minh.
Cùng chú phường 1 thành phố Cà Mau và Nguyễn Nhật Trương, chú thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
về cơ quan công an xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Sóc Trăng, công an phường 5 thành phố Sóc Trăng cũng đã phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang tụ tập ăn nhậu tại một chòi rẫy bỏ hoang nằm trên đường kênh Cầu Xéo, thuộc địa bàn khóm 3.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Một trong số 10 đối tượng đã bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, 9 đối tượng đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Hiện cơ quan công an đã hoàn tất thủ tục trình cơ quan có thẩm quyền ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng.
Do vi phạm về các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tiếp tục xác minh đối tượng còn lại để xử lý sau.
Tự ý dùng thuốc rất nguy hiểm, nhất là với những bệnh chưa có thuốc đặc trị như covid 19.
Tuy nhiên, mấy ngày qua, trên mạng xã hội lại xuất hiện nhiều hướng dẫn không rõ nguồn gốc.
Về cách tự chữa.

Đáng chú ý, một trong hướng dẫn, liều paracetamol khuyên sử dụng là liều tối đa.
Rất dễ quá liều và gây ngộ độc.
Và thực tế, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận không ít trường hợp nguy kịch tính mạng.
Vì ngộ độc thuốc hạ sốt giảm đau paracetamol.
Cô gái này nhập viện trong tình trạng đau chướng bụng, đi lại khó khăn.
Trước đó do bị sốt nên cô đã mua thuốc hạ sốt về dùng.
Sau khi dùng liên tục 3 ngày, tình trạng sốt cao đã không còn.
Nhưng bệnh nhân ngày càng mệt mỏi, khó chịu.
Đến bệnh viện, bác sĩ kết luận cô bị ngộ độc gan do sử dụng thuốc hạ sốt quá liều.
Do là mình bị sốt nên là mình tự ý dùng mua thuốc.
Cứ bao giờ sốt thì mình sẽ uống ạ.
Uống thì cứ 6 tiếng thì sẽ uống một viên Efferalgan ạ.
Mình nghĩ là mình uống đủ liều nên không sao, nhưng mà không thể ngờ là nó phá hủy gan.
Còn đây là bài thuốc điều trị COVID.
19 được lan truyền trên mạng xã hội mấy ngày qua.
Trong đó, liều paracetamol khuyên sử dụng là liều tối đa.
Cũng chính vì bài thuốc này, các loại thuốc hạ sốt giảm đau đang được nhiều người tìm mua tích trữ.
Sử dụng để tự chữa các biểu hiện của bệnh COVID-19 theo hướng dẫn trên mạng xã hội.
Và việc tự ý sử dụng các loại thuốc hạ sốt quá liều có thể gây ra những hậu quả khôn lường.
Trang mạng xã hội người ta có hướng dẫn, tự hướng dẫn nhau với liều tối đa khá cao.
Liều tối đa là liều cao nhất rồi, là 3 Gram một ngày đối với người trưởng thành người Việt Nam.
Và dùng chung tất cả mọi người như thế rất là nguy hiểm, là rất dễ, sẽ nhiều người sẽ bị ngộ độc nếu mà không để ý.
Như chúng ta đã thấy cái ca bệnh nhân trưởng thành trẻ như chúng ta đang có ở đây.
Với liều 2 Gram một ngày ở trên một cơ thể bệnh đặc biệt.
Người ta đang dùng các thuốc khác nó có tương tác với thuốc trong cơ thể.
Mà người bệnh không biết thì là rất dễ bị ngộ độc paracetamol kể cả với liều bình thường.
Theo cảnh báo của bác sĩ.
Ngộ độc paracetamol là loại ngộ độc thường gặp nhưng âm thầm, dễ bỏ sót.
Người sử dụng có thể bị ngộ độc do lạm dụng thuốc, dùng sai dẫn tới quá liều mà không biết.
Do các biểu hiện ngộ độc paracetamol rất kín.
Thậm chí vài ngày đầu nếu không xét nghiệm theo dõi thì không thể biết.
Và khi được phát hiện đã muộn, tổn thương gan, thậm chí suy gan cấp, hôn mê gan và tử vong.
Tốt nhất thì chúng ta dùng 2 viên, 3 viên, tối đa là 4 viên một ngày, viên loại 500 mg.
Trường hợp mà người gầy yếu.
Người bị sốt cao, bệnh nặng kéo dài, bị suy kiệt, gầy mòn.
Rồi những trường hợp mà uống nhiều rượu lâu nhiều ngày.
Rồi những trường hợp mà dùng các thuốc có thể làm tăng độc tính của paracetamol.
Ví dụ một số thuốc chống động kinh, thuốc chữa bệnh lao.
Những trường hợp đấy phải dùng paracetamol rất thận trọng và rất dễ bị viêm gan nhiễm độc.
Và những trường hợp đấy phải nếu có dùng phải dùng liều thấp nhất có thể.
Theo các bác sĩ, để sử dụng paracetamol an toàn với người trưởng thành không có bệnh lý nền.
Mỗi ngày chỉ nên dùng 2 đến 3 viên paracetamol loại 500 mg.
Trẻ em 15 mg trên kg cân nặng cho mỗi lần và không quá 6 lần trên 24 giờ.
Luôn kết hợp các biện pháp khác an toàn hơn để hạ sốt, giảm đau như nới rộng quần áo.
Chườm, tắm nước ấm, uống đủ nước.
Khi bệnh không đỡ hoặc có biểu hiện bất thường thì cần tới cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đang diễn biến khó lường.
Một trong những nguyên nhân là do người dân không thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Do đó, để kéo giảm và có thể tiến tới kiểm soát được dịch.
Chính quyền thành phố đang có những biện pháp quyết liệt hơn.
Kể từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt ra quân xử lý các trường hợp vi phạm theo chỉ thị 16 tăng cường.
Ghi nhận trong đêm đầu tiên thì đa số người dân đã chấp hành quy định này của chính quyền thành phố.
Từ chiều ngày 26 tháng 7, công an các quận quyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quán triệt cán bộ chiến sĩ triển khai chốt chặn và tuần tra kiểm soát.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Các trường hợp được ra đường đó là các trường hợp cấp cứu đối với công nhân vệ sinh.
Những người làm công tác phòng chống dịch và hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cũng như là lực lượng phóng viên báo chí và một số cái xe chở các hàng hóa thiết yếu.
Ngoài ra thì các trường hợp khác là không được ra đường. Do đó thì ngay từ 18 giờ ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ đồng loạt ra quân thực hiện và sẽ kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp là ra đường.
Theo cái văn bản là 2490 Ủy ban nhân dân thành phố.
Gần đến 18 giờ, các tuyến đường trên địa bàn thành phố vắng hơn rất nhiều so với những ngày trước đây.
Càng về đêm, chỉ có một số người vội vã trở về nhà sau một ngày làm việc.
Những trường hợp không thuộc diện được ra.
những trường hợp không thuộc diện được ra khỏi nhà đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính
6 giờ tối hôm nay này đi thì hiện nay là rất là vắng, đường nó vắng.
Chỉ còn vài trường hợp là người ta đi làm về.
Họ xin, họ trình bày, họ xin là hôm nay là giờ này lý do cái công việc cơ chỗ làm của họ.
Ví dụ ngân hàng, cụ thể một số trường hợp ra thì từ chiều giờ chúng tôi kiểm tra là đa phần là nhân viên ngân hàng họ đi làm về.
Họ cũng trình bày là hôm nay họ về là bữa cuối, họ không có đi nữa.
Còn những cái trường hợp mà đi xe đi ra đường mà nhiều cái lý do không chính đáng thì chúng tôi lập biên bản xử lý.
Từ 8 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau là các cửa hàng kinh doanh đều phải đóng cửa.
Vì vậy thì các lực lượng giao hàng là sẽ không được ra đường và người dân cũng không được ra đường.
Trên tinh thần đó, chúng tôi cương quyết xử lý đối với các trường hợp ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Còn ngoài ra những trường hợp khác như giao hàng, đi mua đồ không cần thiết thì chúng tôi là cương quyết xử lý.
Cái nhà em nó gần ở đây nè, một nhà là của người nhà.
Còn nhà em thuê là có vợ con ở thì do lo xong ở nhà xong em mới chạy về bên con là xong thôi.
Chứ em cũng không phải đi đâu lung tung hết à.
Cái này em bị bất khả kháng mà thật sự giờ em cũng thất nghiệp cả hơn tháng nay mà bây giờ phạt như vậy.
Em cũng căng quá, em cũng không biết sao đây nữa.
Cái bệnh này đi nó ra lây lan rất là nhiều, làm như vậy là rất là tốt.
Nếu mà hạn chế ra được thì coi như là khống chế được cái việc này là tôi rất mừng.
Theo đó, người dân chỉ được ra đường khi có việc thực sự cần thiết như mua nhu yếu phẩm thiết yếu.
Lương thực từ 6 giờ sáng đến 18 giờ mỗi ngày, đến khi có chỉ đạo mới, ít nhất là đến ngày 2 tháng 8.
Vào ban đêm, ngoài những đối tượng ưu tiên thì người dân chỉ được ra ngoài khi cấp cứu.
Các lý do khác sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức sẽ tiếp tục tuyên truyền đến người dân.
Bằng nhiều phương thức để mọi người cùng đồng lòng với thành phố quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Liên quan đến vụ 7 thanh niên tụ tập đua xe trái phép bị bắt giữ ngày.
Tháng 7 năm 2021, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã chuyển hồ sơ qua Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên.
Trước đó, lực lượng của công an huyện Định Quán kết hợp đội cảnh sát giao thông số 2 công an tỉnh Đồng Nai.
Trên đường tuần tra phát hiện khoảng 30 đối tượng đang tụ tập đua xe.
Khi lực lượng chức năng xuất hiện, nhóm thanh niên tăng tốc bỏ trốn.
Tổ chức truy đuổi, công an bắt giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Minh Vương và Lê Minh Trí Tài.
Qua đấu tranh khai thác, công an mời thêm 5 thanh niên khác gồm Dương Tấn Quang, Đỗ Minh Trung.
Võ Trường An, Nguyễn Phước Hải, Đinh Thanh Phong lên cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào tối ngày 24 tháng 7, thông qua mạng xã hội đã hẹn.
Nhau tập trung tại km 27 quốc lộ 20 để đua xe trái phép. Khi chạy được khoảng 4 vòng thì bị công an phát hiện.
Truy bắt. Ngoài ra có khoảng 30 người khác tụ tập để cổ vũ, bất chấp việc toàn tỉnh đang áp dụng.
Giãn cách theo chỉ thị 16. Bảy đối tượng trên đã bị khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong bối cảnh thành phố đang tăng cường các biện pháp chống dịch trên địa bàn.
Vào tối ngày 26 tháng 7, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã có văn bản số 2491 yêu cầu tăng.
Cường quản lý hoạt động của xe mô tô ứng dụng công nghệ phục vụ vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Theo đó, nhằm hạn chế tối đa sự đi lại không cần thiết trong thời gian giãn cách.
Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các công ty điều hành dịch vụ giao hàng trực tuyến phải.
Rà soát đội ngũ nhân viên giao hàng và thực hiện điều chỉnh giảm 10% so với trước giãn cách.
Có đặc điểm nhận diện như giấy thông hành, đồng phục, bản tên, có hình nhận diện.
Mỗi shipper chỉ được hoạt động trên một địa bàn. Với những đơn vị không quản lý bằng ứng dụng công.
Nghệ, các doanh nghiệp phải chủ động xét nghiệm định kỳ cho nhân viên, đăng ký danh sách nhân viên.
Cho Sở Công Thương tp hcm thường xuyên nhắc nhở nhân viên tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Và sẽ có trách nhiệm liên đới nếu để xảy ra vi phạm về mục đích vận chuyển hay phòng chống dịch.
Mạng lưới các bếp cộng đồng xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh trong 2 tháng qua đã thể hiện vai trò hậu phương.
Quan trọng cho công tác chống dịch. Tuy nhiên, khi mà thành phố ra quy định giới hạn thời gian di chuyển.
Của người dân, các điểm nấu này đã tự chuyển thành bếp giả chiến với mô hình ba tại chỗ.
Tình nguyện viên ăn, ở, làm xuyên suốt để đảm bảo không đứt gãy nguồn cung thực phẩm cho tuyến đầu.
Và các đối tượng yếu thế. Bếp Thương Sài Gòn, đúng như tên gọi, nhận được sự quan tâm thương yêu của.
Mạnh thường quân cả nước trong gần 2 tháng triển khai. Từ một điểm nấu ban đầu tại bệnh viện Phạm Ngọc.
Thạch. Bếp Thương Sài Gòn đang có 7 bếp vệ tinh khắp thành phố để cung cấp hơn 2.000 suất ăn mỗi ngày.
Theo yêu cầu của các bệnh viện.
Những ngày đầu tiên thì mấy em này 5-6 giờ sáng là phải xếp hàng ở trên Big C để đi mua gà, mua cá và.
Phải trả giá từng đồng, tại vì cái tiền này là tiền các mạnh thường quân góp, có những người cho 20.
Và có những cô chú gom góp tiền dưỡng già của mình để đóng góp về. Thực ra cái tiền của.
Mọi người rất là quý nên Bếp Hương Sài Gòn khi mà mua đồ phải trả giá từng chút từng chút.
Chỉ thị 16 tăng cường tại thành phố Hồ Chí Minh một tuần trở lại đây đã siết chặt di chuyển giữa.
Thành phố Thủ Đức, các quận huyện với nhau. Nhiều bếp cộng đồng đã phải tạm ngưng do nằm trong khu.
Phong tỏa liên quan các ca nhiễm Covid 19. Do đó các điểm nấu cộng đồng còn khả năng hoạt động.
Phải tự kết nối với nhau, chia sẻ nguyên liệu cũng như chia sẻ thông tin số lượng suất ăn có thể bổ trợ.
Nhưng mọi người có thể thấy hình ảnh đây, rau củ ở đây rất là nhiều, thì không phải là ở đây không đâu.
Có nghĩa là bếp Thương Sài Gòn nhận.
Xong giống như một cái trạm vệ tinh vậy đó, và bắt đầu kết nối nhiều kênh, các bếp khác tới lấy.
Rồi sau đó rồi nếu như mà bếp đủ dùng nha, tiêu chí là bếp đủ dùng, và sau đó mình chia các khu mà.
Bị cách ly là còn thiếu rau hay sao kết nối với mình. Từ tối 26 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Áp dụng quy định hạn chế người dân ra đường từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau, ngoại trừ một số ngành.
Nghề đặc thù. Do đó nguyên tắc ba tại chỗ được các bếp cộng đồng này tự động áp dụng. Tình nguyện.
Viên mỗi người một công việc riêng, chấp nhận trở thành nhân viên chính thức tại các bếp.
Sinh hoạt tại chỗ để đảm bảo số lượng suất ăn nhu yếu phẩm cho tuyến đầu không bị đứt gãy.
Đầu thì 1 giờ, 1 giờ mấy đã thức rồi để dậy nhóm bếp rồi sửa soạn. Lúc đầu thì tự mấy người.
Hùng lại thì sau này mọi người bà con chòm xóm cũng ấy rồi giúp người ít chút ít. Đây phải là một cái.
Bếp rất là an toàn vệ sinh về thực phẩm, bởi vì đây là tăng cường sức khỏe cho tuyến đầu thì chúng.
Tôi, bản thân nhân viên của bếp là mỗi ngày đều phải test cái que thử nhanh và phải có kết quả âm.
Tính bắt đầu mới được vào bếp và đa số các bạn này bây giờ hiện tại ở lại tại sân khấu 5B Võ Văn.
Tận hết và không được về nhà. Đặc trưng của các bếp dã chiến hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là lực lượng nữ giới đông đảo. Không chỉ lo bếp núc, tất cả chị em xông pha tất cả các khâu.
Từ xếp dỡ hàng, vận chuyển nhu yếu phẩm đến ngoại giao kêu gọi nguồn thực phẩm từ nhiều nguồn lực.
Các khoản chẳng hạn như là khuân vác nè, mang cơm đến mời bà cơm tới các khu phong tỏa, rồi kể cả là có những ngày mà gọi là khuân vác gạo nè, cá.
Rau củ nè, phải vận chuyển khắp nơi. Thì tất cả các chị em đều.
Tự vận chuyển hết. Mãi đến sau này thì có lực lượng đội phản ứng nhanh chống dịch Covid-19, các anh cũng.
Đã hỗ trợ nhiều hơn. Vì thế mình có thể ví von là giặc tới nhà đàn bà cũng đánh. Nên là cái câu chuyện.
Bây giờ chống dịch không phải là chuyện của riêng ai nữa, của chung, của tất cả, không phân biệt giới.
Tính, không phân biệt màu da, chỉ cần là hãy giữ gìn sức khỏe, bảo vệ 5K, đồng hành với lại cái.
Trong cái công cuộc Sài Gòn ơi sẽ khỏe lại thôi. Thành phố Hồ Chí Minh bước vào 7 ngày cao điểm.
Thực hiện chỉ thị 12 về giãn cách xã hội với siết chặt hơn nữa về việc đi lại của người dân. Dù số.
Ca nhiễm mỗi ngày vẫn ở mức nguy hiểm, số lượng bệnh nhân được điều trị thành công cũng đạt được.
Kết quả tích cực. Do đó, sức mạnh hậu phương từ các bếp ăn nói riêng cũng như ủng hộ vật tư thiết bị y tế.
Cho nhân sự tuyến đầu đang góp phần quan trọng cho cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng dịch vụ đường bộ trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Hà Nội đều đã dừng thu phí.
Khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, hiện các trạm BOT ở Hà Nội đã dừng thu phí bao gồm dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân.
Cầu Rẽ, dự án đầu tư xây dựng công trình cầu Việt Trì Ba Vì nối quốc lộ 32 với quốc lộ 32C.
Trạm Cầu Văn Lang, dự án xây dựng quốc lộ 2 đoạn tránh thành phố Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, trạm Bắc Thăng Long.
Nội Bài, cao tốc Nội Bài Lào Cai, trạm km số 6. Tính chung trên cả nước tính đến ngày 25 tháng 7.
Đã có 42 trạm thu phí tạm dừng thu phí, trong số này có 17 trạm do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Trạm do Ủy ban Quản lý vốn nhà nước quản lý và 23 trạm do các tỉnh, thành phố quản lý.
Chỉ trong ngày hôm qua, ngày thứ ba thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Có tới hơn 5.460 phương tiện bị buộc phải quay đầu ở các cửa ngõ dẫn vào thủ đô Hà Nội.
Cụ thể, qua công tác phòng chống dịch tại 23 điểm chốt, lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội.
Đã kiểm soát hơn 12 lượt phương tiện với hơn 15.
Trong số này có 118 phương tiện vận tải hành khách, lực lượng chức năng đã yêu cầu hơn 5.460 lượt phương tiện.
Quay đầu không vào thành phố Hà Nội. Cũng theo công an thành phố Hà Nội, qua kiểm tra xử lý.
Tại 23 chốt kiểm soát covid mười chín, lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính 250 trường hợp phương tiện các loại.
Phạt gần 500 triệu đồng.
Với việc thiết lập các chốt kiểm soát dịch bệnh và thực hiện giãn cách xã hội.
Trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội, trong những ngày vừa qua, tại một số tuyến cửa ngõ dẫn vào thành phố.
Đã xảy ra ủn tắc và sau khi các cơ quan chức năng lên phương án tổ chức lại giao thông.
Tình trạng ùn ứ giao thông tại chốt kiểm soát dịch đã có những cải thiện.
Tuy nhiên, vẫn có những trường hợp bị buộc phải quay đầu.
Vâng, đáng chú ý là mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục thông tin tuyên truyền về việc các phương tiện.
Thiết yếu đăng ký luồng xanh vận tải để giảm thời gian lưu thông chờ đợi tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên trên thực tế vẫn còn không ít trường hợp chưa thực hiện.
Do vậy đôi lúc vẫn còn dẫn đến tình trạng ùn ứ.
Vậy vì sao tỷ lệ đăng ký vẫn còn thấp?
Các cơ quan chức năng đã có những giải pháp để hướng dẫn luồng xanh vận tải như thế nào?
Và doanh nghiệp vận tải cần phải chú ý ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Đi kiểm tra các chốt quanh địa bàn Hà Nội thì chúng tôi nhận thấy một cái đặc điểm chung đấy là các phương tiện đổ về Hà Nội vẫn rất là đông.
Có thể là có cái yếu tố bất ngờ ở đây.
Thế nên là các phương tiện vẫn thực hiện theo cái lộ trình kinh doanh và vận tải của mình.
Cần phải có cái sự thống nhất trong công tác phân làn này, phân loại xe.
Để cho các phương tiện nào được đỗ đợi chờ để làm các thủ tục để vào Hà Nội thì mới đứng đợi chờ.
Còn nếu không thì phải kiên quyết là cho các xe quay đầu để tránh cái việc ùn tắc tại các cửa ngõ.
Để đảm bảo phòng chống lây lan dịch bệnh nhưng không làm ngưng trệ hoạt động vận tải hàng hóa.
Phục vụ sản xuất và đời sống dân sinh, nhiều biện pháp đã được triển khai.
Cụ thể như tạo luồng xanh trên toàn quốc phục vụ vận tải, cấp mã nhận diện phương tiện cho xe.
Thế nhưng thực tế cho thấy nhiều doanh nghiệp vận tải vẫn chưa quan tâm đúng mức về vấn đề này.
Tại chốt kiểm soát, lực lượng chức năng phân làn riêng cho những phương tiện đăng ký hoạt động trên luồng xanh.
Nhưng số xe lưu thông trên làn đường này còn quá ít.
Đồng nghĩa với việc sẽ mất nhiều thời gian hơn để một phương tiện được qua chốt.
Thông báo đăng ký luồng xanh này thì công ty cũng mới vừa mới nói qua với chúng tôi nên là tôi cũng chưa nắm rõ được.
Trong 1-2 ngày tới thì công ty đăng ký cái luồng xanh này.
Nói chung là em không biết về cái thông tin về đăng ký vận tải cái vùng xanh.
Nhưng mà do công việc bận bịu nên là bọn em cũng chưa có thời gian đăng ký được.
Theo thống kê, sau khi chính thức đồng bộ, các cơ quan chức năng toàn quốc đã cấp cho gần 50.000 xe.
Trong đó, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã cấp nhiều nhất với hơn 42.000 xe.
Tuy nhiên, sau khi thành phố Hà Nội áp dụng giãn cách xã hội, số lượng hồ sơ đã tăng đột biến.
Do vậy, để giải quyết tình trạng này, sở vẫn đang nỗ lực giải quyết các hồ sơ.
Đồng thời tăng cường các lực lượng khác hỗ trợ công tác.
Bên cạnh đó cũng phải cần lưu ý đó là các doanh nghiệp cũng phải chủ động đăng ký.
Đặc biệt chú ý đến các điều kiện khi nộp hồ sơ.
Cấp thẻ nhận diện để qua các trạm kiểm soát y tế là hết sức là quan trọng.
Nó sẽ tạo được một cái luồng xanh cho vận tải hàng hóa, đặc biệt là các cái nhu yếu phẩm thiết yếu.
Tôi khuyến cáo là tất cả các phương tiện vận tải mà di chuyển trong giai đoạn này.
Đặc biệt là có đi qua thành phố Hà Nội thì cần phải liên hệ ngay với Sở Giao thông Vận tải.
Hoặc là Tổng cục Đường bộ Việt Nam để truy cập vào cái phần mềm cấp cái thẻ nhận diện.
Để dễ dàng cho các phương tiện lưu thông.
Có thể nộp hồ sơ qua mạng và được cấp qua mạng, tự in, tự dán.
Và những cái thẻ nhận diện này có QR code, cho nên tại các chốt mà người ta kiểm tra thì cũng rất nhanh.
Và lực lượng chức năng tại các chốt đã được thông báo và đã được quy định là.
Khi phương tiện mà có QR code thì được lưu thông thông suốt qua chốt.
Và chỉ thực hiện kiểm tra tại điểm đầu, điểm cuối, tại những chỗ xếp dỡ hàng hóa.
Hoặc là kiểm tra đột xuất trên.
Đường khi phương tiện có dấu hiệu vi phạm về quy định phòng dịch.
Hay là có dấu hiệu vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thời gian tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ nâng cấp phần mềm thẻ nhận diện phương tiện.
Để có thể kết nối với cơ sở dữ liệu của Bộ Y tế.
Về việc cung cấp thêm thông tin lái xe đã được xét nghiệm tiêm phòng, phục vụ công tác truy vết và quản lý.
Bổ sung luồng xanh của các địa phương vào hệ thống luồng xanh trên cả nước.
Để thuận lợi cho đơn vị khi được cấp thẻ nhận diện để lựa chọn tuyến đường.
Chỉ đạo các sở giao thông vận tải tạo mọi điều kiện cho xe vận tải hoạt động trên luồng xanh nhanh nhất.
Tiếp tục triển khai tháng cao điểm tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong 6 ngày đầu ra quân, lực lượng công an thành phố Huế đã phát hiện 337 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 41 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cụ thể từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 26 tháng 7.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế đã phát hiện xử lý 337 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tiến hành tạm giữ 77 xe ô tô, xe mô tô các loại, ra quyết định xử phạt hơn 441 triệu đồng.
Đáng chú ý trong số vi phạm trên có 41 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trường hợp lạng lách đánh võng, nẹt bô và 100 trường hợp dừng đỗ không đúng quy định.
Cùng với 105 trường hợp không có giấy phép lái xe.
Chúng ta lại lắng lòng mình để tri ân những người đã ngã xuống cho Tổ quốc.
Năm qua, để tỏ lòng tri ân đối với các anh hùng liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn của các dân tộc, các cấp ngành, tổ chức cá nhân và đoàn thể.
Đã tổ chức các hoạt động chăm lo, thăm hỏi động viên các thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Qua đó giáo dục truyền thống yêu nước, chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Nhất là thế hệ trẻ.
Trải qua cuộc kháng chiến, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, cả nước ta đã có hơn 9 triệu người có công với cách mạng.
Gần 1,2 triệu người con ưu tú đã anh dũng hy sinh, trên 800.000 người đã để lại một phần máu xương nơi chiến trường.
Riêng trong lực lượng công an nhân dân đã có 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương binh bệnh binh.
Cùng với hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Đó là trong thời chiến, còn giữa thời bình, máu của người chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ.
Các anh ngã xuống để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân, cho đất nước.
Cho quê hương.
Sự hy sinh của các anh đã để lại khoảng trống cho nhiều người.
Thế nhưng sự hy sinh đó không vô nghĩa bởi các anh đã truyền thêm sức mạnh về tinh thần và ý chí cho những người ở lại.

Thì là có cái đồng chí ở đại đội cơ quan cũng gần nhà, thế cũng vào nhà, thế bảo là đập cửa.
Vậy chị đi ngay đến bệnh viện đi chứ anh Sinh bị tai nạn rồi.
Không nghĩ là anh bị nặng đâu.
Mình nghĩ là chắc là bị bình thường thôi.
Tiên mình cũng suy sụp lắm.
Mình không nghĩ là đến mức phải như thế.
3 năm rồi.
Không dám đi xe máy. Mình đi mình ám ảnh, mình sợ.
Chồng chị hy sinh từ khi hai con còn chưa thể cảm nhận về nỗi đau mất cha.
Và rồi, thời gian cứ thế trôi đi.
Những đứa con thơ dại giờ đã lớn khôn.
10 năm qua, chị vẫn ngày ngày tần tảo sớm hôm.
Vừa làm cha, vừa làm mẹ của các con.
Nuôi nấng, dạy dỗ các con nên người.
Đến lúc mình chứng kiến bạn lớn này.
Lúc nào cũng để ý đến sắc mặt của mẹ.
Mẹ buồn hay vui.
Rồi là mẹ của mình, mẹ đẻ.
Rồi thỉnh thoảng lên thăm, lên đấy chơi.
Bà mình nhìn những ánh mắt của bà kiểu buồn ấy.
Từ đấy thì mình cũng nghĩ là nếu mà mình không vực dậy.
Mình không cố gắng lên thì những người xung quanh mình ấy.
Những người yêu thương mình rất là buồn.
Khi còn nhỏ bố em đã hy sinh. Nên là.
Em vẫn chưa biết làm về việc mất mát.
Nhưng mà sau này lớn lên thì em cũng hiểu rõ được chuyện này.
Thế nên là em cũng muốn là nối theo nghiệp của bố em.
Để có thể trở thành những chiến sĩ công an.
Anh Dũng quả cảm như bố em ạ.
Trang phục của Thượng úy Lê Văn Sinh vẫn nguyên vẹn nơi đây.
Chỉ có người là ra đi mãi mãi chẳng trở về.
Ước mơ cống hiến của chiến sĩ công an năm xưa đã mãi còn dang dở.
Thế nhưng sự hy sinh đó là không vô nghĩa.
Bởi nó giúp cho chúng ta hiểu hơn về giá trị của hai chữ bình yên. Thưa quý vị và các bạn, chúng con.
74 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Lại có dịp bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với thế hệ cha anh.
Những người đã hy sinh mùa xuân của đời mình.
Để làm đẹp cho mùa xuân của đất nước.
Hôm nay là một ngày ý nghĩa của thế hệ trẻ công an nhân dân.
Khi được đến thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Khả.
Trong chiến tranh, mẹ đã mất đi cả người chồng và người con yêu quý của mình.
Mãi cho đến tận hôm nay, mẹ vẫn chưa quên được nỗi đau ngày hôm ấy.
Sự mất mát đó nay được bù đắp phần nào khi mẹ được sống trong tình thương.
Sự quan tâm, thăm hỏi ân cần của những đứa con dù không phải ruột thịt của mình.
Có cơ quan mà tới quan tâm đến mẹ, lo đến mẹ thì đây là quá vui.
Còn cái chuyện gia đình mình thì chỉ cái chuyện đi ra chiến tranh.
Thì phải đổ máu mới được cái ngày hôm nay.
Mà tồn tại ở ngày hôm nay mình mới sống lại ở đây.
Thì cũng buồn chứ, nhà mà đi có ba người ta mà đi tách hai người rồi thì cũng buồn.
Nhưng mà cái chuyện từ nhà nước đổ vào nhà nước.
Một tháng thì một chi đoàn sẽ chủ động liên hệ và đến thăm viếng hương, nói chuyện với mẹ.
Không những có những hoạt động là thăm.
Viếng hương mà các chi đoàn cũng có thể chủ động dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, có thể là nấu bếp ăn.
Nấu một bữa ăn cùng với mẹ, tham gia sinh hoạt cùng với mẹ để cuộc sống của mẹ một ngày còn được vui tươi hơn.
Các hoạt động trên cũng tạo điều kiện tinh thần cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Hưởng ứng tất cả những cái thể hiện tất cả những tình cảm của đoàn viên thanh niên công an đối với những người có công cách mạng.
Ý thức được vai trò trách nhiệm của tuổi trẻ công an nhân dân với thế hệ cha anh và tri ân các mẹ Việt Nam anh hùng.
Chi đoàn trực thuộc đoàn cơ sở Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với chi đoàn văn phòng thường trú ANTV tại Đà Nẵng.
Nhận phụng dưỡng các mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn.
Mỗi tháng một lần, các chi đoàn sẽ thay phiên nhau đến trò chuyện với gia đình, dọn dẹp, viếng hương các anh hùng liệt sĩ.
Để mẹ thêm vui và vơi đi niềm thương nỗi nhớ.
Mô hình này là một mô hình có ý nghĩa hết sức thiết thực, tuy là những cái hành động nhỏ thôi nhưng mà tạo cái sự gắn kết giữa các thế hệ với nhau.
Đồng thời thì cũng nâng cao cái tinh thần trách nhiệm của thế hệ trẻ đối với việc chăm sóc những người có công với cách mạng cũng như là các mẹ Việt Nam anh hùng.
Ngoài cái việc tôn vinh ra thì chúng tôi cũng thường xuyên giáo dục về công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho từng đoàn viên, từng cán bộ đoàn viên.
Để hiểu rõ được cái truyền thống của dân tộc ta, đó là cái đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây.
Để từ đó mỗi đoàn viên thanh niên có cái động lực và có cái hướng phấn đấu học tập, tu dưỡng, rèn luyện làm thế nào để có một cái sự cống hiến tốt hơn cho ngành, cho nghề.
Hun đúc thêm cái lòng yêu ngành yêu nghề, từ đó có cái hướng phấn đấu công tác để bồi dưỡng rèn luyện thêm về lý tưởng, về đạo đức.
Các mẹ Việt Nam anh hùng nay tuổi đã cao, sức đã dần yếu.
Niềm vui lúc này của mẹ chính là sự quan tâm, chăm sóc và yêu thương của thế hệ trẻ ngày hôm nay.
Việc làm thiết thực này không chỉ góp phần tri ân.
Những người đã khuất mà còn mang lại món quà tinh thần vô giá cho người ở lại.
Để chúng con luôn bên mẹ.